Dự án phát triển đàn bò của đoàn thanh niên được triển khai tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng từ năm 2000.
Và được giao cho 4 hộ gia đình thanh niên là chủ hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của xã Đàm Thủy.
Sau khi được đầu tư, các hộ được hưởng lợi đều nhất trí với quy trình quay vòng nuôi bò sinh sản.
Ký cam kết nhận nuôi cũng như cam kết chấp hành các quy định mà dự án đề ra, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Tạo điều kiện để người nghèo phát triển kinh tế hộ gia đình theo hướng bền vững.
Thì tôi nhận thấy rằng là đối với cái dự án phát triển đàn bò do thanh niên quản lý tại xã Lam Thủy là một cái dự án tương đối hiệu quả.
Và tới thời điểm tiếp theo, trong thời gian tiếp theo thì Ban Thường vụ Đoàn sẽ tiếp tục xin ý kiến của Thường trực Huyện ủy.
Cũng như là của Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Cao Bằng để huy động các nguồn vốn xây dựng các mô hình kinh tế khác.
Giúp thanh niên nghèo trên toàn huyện có điều kiện để phát triển kinh tế xã hội.
Đây là một trong những chương trình giảm nghèo mang tính bền vững bởi chương trình không chỉ hỗ trợ con giống ban đầu.
Mà còn phát huy tính tích cực trong lao động sản xuất.
Với các hộ gia đình vùng cao các tỉnh biên giới như Cao Bằng thì dự án này càng trở nên thiết thực.
Người nghèo sẽ có cơ hội phát triển kinh tế, vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Từ phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị, trong tháng thanh niên 2000.
Tuổi trẻ tỉnh Phú Yên đã và đang tiếp tục thực hiện được nhiều công trình ý nghĩa.
Giúp người dân vùng ven biển và miền núi khó khăn có thêm điều kiện ổn định sản xuất.
Và bảo đảm an sinh xã hội và phát triển kinh tế.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau do phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại Phú Yên.
Xã Xuân Hòa là vùng ven biển khó khăn của thị xã Sông Cầu, cách thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên khoảng 70 cây số về phía bắc.
Tại đây vừa qua, hơn 200 đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang và công nhân viên chức tỉnh Phú Yên.
Đã giúp nhân dân xây dựng được nhiều công trình có ý nghĩa thiết thực như thắp sáng đường quê, làm chứng minh nhân dân.
Trong chuyến hành quân này, các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám, cấp phát 200 đơn thuốc miễn phí cho bà con.
Tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông, tội phạm ma túy.
Đây không chỉ là niềm vui của hàng trăm hộ dân mà còn là niềm tự hào, hãnh diện của các đoàn viên thanh niên.
Một trong những điểm nhấn trong tháng thanh niên năm 2017 ở tỉnh Phú Yên.
trong chuyến hành quân này các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám cấp phát hai trăm linh đơn thuốc miễn phí cho bà con
Thiếu nhi tham gia giúp đỡ cho thanh niên cái vấn đề về tạo nghề nghiệp và việc làm ở thanh niên.
trong chuyến hành quân này các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám hãnh diện của các đoàn viên thanh niên
Đây chỉ là một trong những công trình, phần việc cụ thể, có ý nghĩa thiết thực, phù hợp với tình hình thực tế ở các thôn, buôn.
Thuộc các xã vùng ven biển, miền núi khó khăn mà tuổi trẻ tỉnh Phú Yên góp phần ổn định an sinh xã hội.
Và từng bước xoa đói, giảm nghèo, chung tay xây dựng nông thôn mới.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Bắc Kạn gia tăng tình trạng khai thác cát trái phép.
Quảng Ngãi, trường chuẩn quốc gia trước nguy cơ.

Trước tình trạng đáng báo động về việc khai thác cát trái phép, vừa qua Chính phủ đã có những chỉ đạo mạnh mẽ và quyết liệt tới các địa phương nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Tuy nhiên, ở nhiều địa phương, tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triệt để. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Hình ảnh những máy hút cát hoạt động tấp nập như thế này ở khu vực lòng hồ Nậm Cắt, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn đã trở nên quen thuộc với người dân ở đây.
Các đối tượng khai thác cát hoạt động ngang nhiên, thậm chí còn khai thác cả trong vườn của các hộ gia đình.
Trước tình trạng trên, ngành tài nguyên của tỉnh và thành phố Bắc Kạn phối hợp với một số đơn vị có liên quan đã kiểm tra hiện trường, phát hiện 6 máy bơm hút cát có gắn đầu nổ phục vụ khai thác cát trái phép.
Một khối lượng cát hơn 800 mét khối đã tập kết trong khu vực lòng hồ.
Trong cái việc để xử lý thì nó gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là về lực lượng, thì lực lượng là khi mỗi lần huy động là phải lực lượng lớn, đặc biệt là phải có sự phối hợp của lực lượng công an.
Và các đối tượng mà sau khi phát hiện ra đoàn kiểm tra vào thì các đối tượng, phần lớn là các đối tượng là bỏ phương tiện lại, bỏ phương tiện máy móc lại.
Và đi do vậy là cái con người vi phạm là không phát hiện được, không ai nhận tang vật.
Nên do vậy là thành phố cũng đã chỉ đạo là thu giữ máy lên xe ô tô và để chuyển về kho lưu giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng với việc ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép tái diễn, việc xử lý khối lượng cát rất lớn tập kết trong lòng hồ cũng đang được các cơ quan chức năng triển khai.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo phòng Tài nguyên Môi trường phối hợp với công an thành phố xác minh về nguồn gốc.
Của cái số lượng cát này. Và nếu như mà cái số lượng cát này mà không rõ nguồn gốc.
Thì sẽ Ủy ban nhân dân thành phố sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành tịch thu cái số lượng cát này và để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khó khăn trong việc ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép hiện nay.
Chính là sau khi các đoàn kiểm tra rút đi, các đối tượng khai thác cát trái phép lại tiếp tục ngang nhiên hoạt động.
Do vậy, để ngăn chặn triệt để và lâu dài nạn khai thác cát trái phép.
Cần có sự vào cuộc mạnh mẽ, thường xuyên, liên tục và có các chế tài đủ mạnh để xử lý nghiêm các đối tượng khai thác cát trái phép.
Tại lòng hồ Nậm Cắt nói riêng và trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn nói chung.
Dù chưa phải vào giai đoạn cao điểm sản xuất, nhưng tình trạng thiếu lao động tại các khu cụm công nghiệp trong tỉnh Hậu Giang đang ở mức báo động.
Điều này khiến cho các doanh nghiệp cảm thấy lo lắng khi số lượng dự án mới đi vào hoạt động ngày một gia tăng.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang, ngay từ đầu năm 2015.
Các doanh nghiệp phát triển trở lại nên cần bù đắp lại số lao động mà họ đã cho nghỉ bớt do thời kỳ khủng hoảng kinh tế trước đây.
Chưa kể là sau Tết Nguyên đán, nhiều công nhân không trở lại làm việc bởi mức thu nhập chênh lệch nhiều so với các tỉnh thành phố khác như Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh.
Thêm vào đó, nhiều doanh nghiệp mở rộng quy mô, đặt thêm dây chuyền máy móc, thiết bị nhằm đẩy mạnh sản xuất nên cũng cần tăng cường lao động.
Đồng thời, người lao động nhận lương và mức thưởng chưa tương xứng chính là nguyên nhân chủ yếu khiến cho tình trạng khan hiếm lao động ở các doanh nghiệp tại khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang ngày càng thêm nghiêm trọng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết, đến năm 2020, tỉnh phát triển mở rộng diện tích nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng đạt 27.800 ha và trên 10.000 ha nuôi tôm sinh thái được chứng nhận.
Tỉnh phấn đấu có từ 4.000 đến 5.000 ha diện tích nuôi tôm được chứng nhận theo tiêu.
Theo đó, tỉnh Cà Mau chú trọng nhân rộng nuôi tôm quảng canh, kết hợp đa dạng đối tượng nuôi trên diện tích 100.000 ha, nuôi tôm sinh thái theo mô hình sản xuất luân canh, lúa tôm trên diện tích 53.000 ha.
Đồng thời, các địa phương đã triển khai các giải pháp để phát triển ngành hàng tôm sinh thái, tiếp tục xây dựng hoàn thiện quy hoạch nuôi trồng thủy sản tỉnh Cà Mau đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Để sớm triển khai thực hiện. Giải pháp cụ thể là hợp tác với trường Đại học Cần Thơ xây dựng đề án phát triển hàng tôm sú sinh thái, nghiên cứu để chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap, ASC.
Bên cạnh đó, tổ chức lại sản xuất theo hướng hình thành vùng nuôi quy mô lớn, có sự quản lý của cộng đồng và sản xuất theo chuỗi giá trị, xây dựng thương hiệu và đẩy mạnh xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường.
Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, hiện bà con nông dân đang vào vụ thu hoạch cuối vụ tỏi.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lý Sơn, năm nay sản lượng tỏi đạt cao hơn so với niên vụ trước 30%.
Tính đến thời điểm này, bà con nông dân Lý Sơn thu hoạch hơn 80% diện tích tỏi.
Hiện trên cánh đồng xã An Hải, An Vĩnh, bà con nông dân Lý Sơn đang tập trung nhân lực thu hoạch số diện tích tỏi còn lại.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp huyện Lý Sơn, sản lượng tỏi năm nay đạt gần 70 tạ một hectare, tăng 30% so với niên vụ trước.
Mức giá các thương lái thu mua tại ruộng tỏi cho nông dân giao động từ 60 đến 70 nghìn đồng một kg, giúp tăng thu nhập cho nông dân trồng tỏi.
Niên vụ này, toàn huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi trồng hơn 310 hectare.
Mặc dù đầu vụ có sâu bệnh nhưng thời tiết thuận lợi nên sản lượng cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Vừa qua tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga chủ trì họp báo thường kỳ quý 1 năm 2017 của Bộ.
Nhằm giải đáp những vấn đề được dư luận xã hội cũng như báo chí quan tâm, nhất là công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2000.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể bảo đảm an toàn trường học.
Tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết.
Theo đăng ký của các sở giáo dục và đào tạo trên cả nước, năm 2017 sẽ có 955.000 thí sinh dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, kể cả thí sinh tự do.
Đến thời điểm này, mọi công việc chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017, xét tuyển vào đại học, cao đẳng đang diễn ra đúng tiến độ đề ra.
Trong đó bao gồm chuẩn bị ngân hàng đề thi, tập huấn cho cán bộ, chuẩn bị phần mềm tuyển sinh.
Từ ngày 1 tháng 4, các thí sinh bắt đầu làm thủ tục đăng ký dự thi.
Xét tuyển vào đại học cao đẳng, hiện nay trên cổng thông tin điện tử của Bộ Giáo dục và Đào tạo moet.gov.vn đã đưa phần mềm đăng ký dự thi.
Để các sở tập huấn cho cán bộ chạy thử phần mềm này. Trong những ngày qua, phần mềm chạy ổn định, chưa có vấn đề phát sinh.
Xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia là mục tiêu quan trọng góp phần nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Nhằm đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, đáp ứng nhu cầu đổi mới.
Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Ngãi đã có nhiều nỗ lực để duy trì trường đạt chuẩn trên địa bàn.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau, đến nay nhiều trường chuẩn quốc gia đứng trước nguy cơ rớt chuẩn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trường tiểu học Sông Vệ, thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa được công nhận đạt chuẩn quốc gia từ năm 2000.
Hiện trường có 16 phòng học, phục vụ giảng dạy cho 470 học sinh.
Nhiều năm xây dựng, khu hiệu bộ, các phòng học xuống cấp hư hỏng nặng.
Không có các phòng chức năng, phòng làm việc của ban giám hiệu nên nhà trường phải bố trí 4 phòng để sử dụng khu hiệu bộ, chức năng cho các thầy cô giáo.
Cửa là cũng bị hư hỏng nặng, cho nên là đóng chặt không có thể mở được có hệ thống cửa sổ.
Và cái mé lợp bằng tôn thì quá lâu năm cho nên hiện nay là nó cũng bị nứt và mùa mưa thì nó sẽ dột.
Đổ xuống thì có cái phòng học không thể mình giảng dạy được.
Và trường nhiều lúc phải tận dụng là đưa các em vào có cái phòng để sinh hoạt đội để các em học tạm trong những ngày mưa gió.
Cho nên cái khó khăn của nhà trường hiện nay, cái cơ bản nhất là vì cái cơ sở vật chất nó đã xuống cấp như vậy.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ngãi, đến nay toàn tỉnh có 314 trong tổng số 633 trường được công nhận trường chuẩn quốc gia, chiếm.

Nhiều nhất là bậc tiểu học và trung học cơ sở.
Tuy nhiên, hiện cơ sở vật chất, trang thiết bị hơn 50% số trường đạt chuẩn quốc gia trong tình trạng thiếu thốn, xuống cấp, hư hỏng nặng.
Khảo sát của ngành giáo dục Quảng Ngãi cho thấy 134 trường thuộc các bậc học không còn đủ tiêu chuẩn đạt chuẩn.
Trong đó, phổ biến nhất là phòng học xuống cấp, thiếu phòng học, thiếu phòng hiệu bộ.
Trung tâm y tế dự phòng của huyện đã về kiểm tra y tế học đường của trường tiểu học Đông Hiệp mình thì đánh giá tất cả các tiêu chuẩn của nó là đều đạt đều không điểm. Bởi.
Nó không có đảm bảo về cơ sở vật chất và y tế, phòng y tế cũng không có và nhà vệ sinh thì cũng tạm bợ thôi.
Dù cho ban giám hiệu và tập thể giáo viên ở nhà trường mình có cố gắng nỗ lực đi cỡ nào chăng nữa nhưng mà nó chỉ đạt một phần nào đó thôi.
Nó ảnh hưởng đến cái chất lượng giáo dục của học sinh.
Hàng năm, ngành giáo dục Quảng Ngãi luôn bố trí kinh phí đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị cho các bậc học từ mầm non đến phổ thông trung học.
Từ đồng bằng đến miền núi.
Tuy nhiên, do kinh phí không nhiều, việc đầu tư dàn trải, không tập trung nên chưa giải quyết được dứt điểm tình trạng thiếu trang thiết bị.
Cũng như khắc phục xuống cấp của trường lớp học. Do vậy, 50% trường học nguy cơ rất chuẩn.
Phải có cái sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh phân bổ nguồn lực cho cái việc xây dựng các cái trường mới.
Cái thứ hai, rà soát, đánh giá lại, yêu cầu các cái trường đã đạt chuẩn rà soát lại.
So với chuẩn.
thì mình sẽ đánh giá
Mình không đạt được cái chỉ số nào, cái tiêu chuẩn nào.
Và có cái biện pháp xây dựng cái kế hoạch để khắc phục cái tình trạng rớt chuẩn.
Quá trình xây dựng trường chuẩn đã khó nhưng giữ vững danh hiệu chuẩn lại càng khó hơn.
Do vậy, ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi cần có chiến lược cải cách về đầu tư, cải thiện để giữ vững chuẩn cho các trường.
Các giải pháp cần chú trọng đến chất lượng, đầu tư trọng tâm theo từng giai đoạn để đảm bảo lâu dài.
Có như vậy mới duy trì, nâng cao chất lượng giáo dục trong tình hình mới.
Vừa qua tại công viên Lưu Hữu Phước, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ phối hợp cùng Công ty Cổ phần Phát hành sách thành phố Hồ Chí Minh tổ chức Hội sách thành phố Cần Thơ lần thứ hai năm 2000.
Với chủ đề Sách, Văn hóa, Phát triển và Hội nhập, hội sách lần này có gần 100 đơn vị tham gia với gần 300 gian hàng của các nhà xuất bản, công ty phát hành sách.
Công ty kinh doanh văn hóa phẩm, truyền thông. Tại đây có khoảng 195.000 tên sách với khoảng 2,3 triệu bản sách đăng ký trưng bày và bán cho khách tham quan.
Trong đó có hơn 26 bản sách của 7 nhà xuất bản nước ngoài.
Trong khuôn khổ của hội sách sẽ diễn ra 10 hoạt động văn hóa nghệ thuật, các cuộc thi, tọa đàm, giới thiệu, nói chuyện chuyên đề về sách, giao lưu giữa các nhà văn, nhà thơ, tác giả với độc giả.
Ngoài ra, ban tổ chức còn dành khu vực riêng để triển lãm 1.000 quyển sách viết về cuộc đời, tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh và triển lãm 150 hình ảnh về Cần Thơ, đồng bằng sông Cửu Long xưa và nay.
Hội sách sẽ diễn ra đến tối ngày 31 tháng 3.
Trong phần tin quốc tế, Nga thất vọng với biện pháp trừng phạt mới của Mỹ.
Đài Loan Trung Quốc xác nhận đợt bùng phát cúm gia cầm mới.
Trang web 38 độ Bắc của Viện Nghiên cứu Mỹ Hàn tại trường Đại học Johns Hopkins hôm qua công bố những hình ảnh vệ tinh phát hiện một số phương tiện hoặc xe moóc hoạt động tại bãi thử hạt nhân Punggye-ri của Triều Tiên. Đây là chứng cứ nữa cho thấy Bình Nhưỡng có thể đang chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân lần thứ 6.
Theo nguồn tin, khoảng 4 hoặc 5 xe hoặc xe móc được phát hiện tại lối vào cổng Bắc, nơi từng diễn ra 4 vụ thử hạt nhân của Triều Tiên.
Các chuyên gia cho rằng nếu những phương tiện này liên quan tới công tác chuẩn bị cho vụ thử thì có thể liên quan tới việc lắp đặt thiết bị đo đạc hoặc một thiết bị hạt nhân.
Hình ảnh vệ tinh cho thấy một đống vật liệu xây dựng, có thể là cát và hỗn hợp khô tạo bê tông ở một khu dự trữ kế cận. Dường như hình ảnh này vẫn giữ nguyên so với các hình ảnh được chụp trước đó.
Số vật liệu, nếu là cát và hỗn hợp khô tạo bê tông khi được trộn thành bê tông, có thể được dùng để bịt lỗ hổng trong đường hầm nhằm ngăn chặn vụ nổ hạt nhân thoát ra bên ngoài.
Triều Tiên hôm qua lên án một cuộc tập trận chung mới được tổ chức giữa Hàn Quốc và Mỹ và đe dọa một cuộc tấn công phủ đầu.
Quân đội Hàn Quốc và Mỹ đã bắt đầu cuộc tập trận chung thường niên Đại bàng Non vào hôm 1 tháng 3 vừa qua để kiểm chứng năng lực sẵn sàng phòng thủ trước nguy cơ từ Triều Tiên.
Vốn thường xuyên lên án các cuộc tập trận này như là hoạt động chuẩn bị chiến tranh chống lại Triều Tiên.
Bình Nhưỡng phản đối các cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Hàn Quốc, gọi đó là sự tập dượt chiến tranh và khẳng định cuộc tập trận nhằm vào nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Cuộc tập trận Đại Bàng Non sẽ tiếp tục tới cuối tháng 4 tới.
Moscow bàng hoàng và thất vọng trước việc Mỹ ban hành biện pháp trừng phạt nhằm vào 8 công ty Nga mà phía Mỹ cho là có liên quan đến các hành vi phổ biến vũ khí của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, Iran và Syria.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng các biện pháp trừng phạt mới đây của Mỹ nhằm vào Moscow gây ảnh hưởng đến cuộc chiến chống lại chủ nghĩa khủng bố trên toàn cầu.
Bà Zakharova nhấn mạnh hành động này đi ngược lại những tuyên bố từ phía Washington, trong đó nhấn mạnh tới cuộc chiến chống khủng bố, đặc biệt là tại Syria.
Nga cho rằng các lệnh trừng phạt hoàn toàn đối lập với những tuyên bố của Mỹ, đồng thời cũng gây ảnh hưởng đến triển vọng thiết lập một cơ chế hợp tác đa phương toàn diện nhằm giúp tiêu diệt nhóm Nhà nước Hồi giáo tự xưng cùng các tổ chức khủng bố khác đang là mối đe dọa cho mọi quốc gia, trong đó bao gồm Mỹ.
Ngoại trưởng Australia Julie Bishop cảnh báo rằng tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS có thể thiết lập một nhà nước Hồi giáo ở miền nam Philippines.
Ngoại trưởng Australia cho hay người đứng đầu nhóm khủng bố Abu Sayyaf đã được sắc phong là một emir, tức là một thủ lĩnh của IS ở Trung Đông.
Bà Bishop nhận định Abu Sayyaf là một tổ chức khủng bố đặc biệt nguy hiểm.
Bà cho hay khoảng 600 tay súng từ Đông Nam Á sống sót trong các cuộc chiến ở Trung Đông có thể sớm quay lại khu vực.
Ngoại trưởng Australia cho biết IS có thể sẽ thiết lập một nhà nước Hồi giáo ở miền nam Philippines, điều đó mang mối đe dọa đến ngay cửa nhà của các nước khu vực Đông Nam Á.
Bà khẳng định các cơ quan tình báo Australia đang hợp tác chặt chẽ với các quốc gia khác để dập tắt mối đe dọa khủng bố trong khu vực. Namun tahun 90-an hegemoni MNLF mulai terusik oknum anggotanya yang memberontak.
Giới chức Đài Loan Trung Quốc vừa xác nhận đợt bùng phát cúm gia cầm mới ở hai trang trại nuôi gia cầm tại vùng lãnh thổ này.
Đồng thời thông báo vừa tiến hành tiêu hủy hơn 14.000 con gia cầm nhằm ngăn chặn không cho dịch cúm lây lan.
Hơn 6.000 gia cầm bị tiêu hủy sau khi một số vịt nuôi tại một trang trại ở huyện Bình Đông được xác nhận nhiễm virus cúm H5N2.
Một trang trại nuôi gà ở thành phố Đài Nam cũng vừa được thông báo là điểm bùng phát chủng virus cúm H5 với hơn 8.000 con gà nuôi tại đây đã bị tiêu hủy.
Hiện chính quyền địa phương đang kiểm soát chặt chẽ tình hình liên quan tới bùng phát cúm gia cầm.
Các trang trại nuôi gia cầm đều được cảnh báo tăng cường công tác kiểm dịch và vệ sinh.
Đồng thời được khuyến cáo cần kịp thời báo cáo với các nhà chức trách nếu có bất kỳ trường hợp gia cầm chết bất thường nào.
Các chủ trang trại nếu báo cáo đầy đủ về tình hình dịch bệnh bùng phát tại trang trại mình sẽ được bồi thường cho toàn bộ số gia cầm bị tiêu hủy.
Trong khi những người cố tình che giấu tình hình sẽ bị phạt nặng.
Bộ Công an Trung Quốc mới đây vừa tổng kết chiến dịch lưới trời từ năm 2014 đến năm 2015.
Chiến dịch này nhằm truy bắt tội phạm tham nhũng bỏ trốn ra nước ngoài và thu hồi tài sản phi pháp.
Của các đối tượng này.
Cụ thể, các cơ quan bảo vệ pháp luật Trung Quốc đã bắt giữ 2.566 đối tượng bỏ trốn sang hơn 90 nước và vùng lãnh thổ.
Đồng thời thu hồi 8,6 tỷ nhân dân tệ.
Chiến dịch được đánh giá đã ngăn chặn hiệu quả các quan chức tham nhũng trốn ra nước ngoài.
Với số lượng giảm mạnh từ 101 đối tượng đào tẩu trong năm 2014 xuống còn 19 đối tượng trong năm ngoái.
Hồi đầu tháng này, Trung Quốc đã chính thức phát động chiến dịch Lưới Trời 2015.
Để tiếp tục truy bắt các nghi phạm.
Tham nhũng lẩn trốn ở nước ngoài.